Thưa quý vị, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid của thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù khu dân cư Tam Giác, quận Thanh Khê là tâm điểm Covid 19.
Thế nhưng người dân nằm trong khu dân cư này vẫn có hành vi giao dịch hàng hóa với bên ngoài.
Thậm chí là tụ tập, tiếp xúc với nhau. Điều này đã làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm chéo tại đây.
Tính từ ngày 18 tháng 6 đến nay, Đà Nẵng đã xét nghiệm sàng lọc cho gần 40.000 mẫu.
Phát hiện 72 ca mắc Covid-19. Nguồn lây chủ yếu được xác định từ khu dân cư Tam Giác.
Nằm trên địa bàn hai phường Thạc Gián và Tân Chính, quận Thanh Khê.
Tại đây với hơn 2.500 nhân khẩu sống trong kiệt hẻm chật hẹp.
Nhiều nhà có từ 2 đến 3 thế hệ sinh sống, vậy nên nguy cơ lây nhiễm chéo là rất lớn.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19, hiện nay thành phố đang tập trung khóa chặt nguồn lây.
Tại khu dân cư này và cần có một cơ chế kiểm soát nhà cách ly nhà, hạn chế tiếp xúc.
Nếu không, nguy cơ bùng phát nhiều ca nhiễm mới là rất lớn.
Tăng cường lực lượng công an vào ở trong khu cách ly đó luôn.
Tức là cùng với dân ở khu cách ly là luôn hết cái thời gian cách ly trong đó.
Thì để mà tăng cường công tác kiểm tra giám sát, phối hợp cùng với cái tổ Covid cộng đồng.
Để mà kiểm tra, nhắc nhở và tuyên truyền cho người dân trong khu vực đó.
Trước tình hình đó, Đà Nẵng đã lắp đặt 22 camera giám sát bên trong khu vực phong tỏa.
Dưới sự giám sát của lực lượng chức năng.
Chỉ thực hiện giao dịch hàng hóa một chiều từ bên ngoài vào theo từng khung giờ quy định.
Lực lượng cảnh sát khu vực phối hợp với tổ Covid-19 cộng đồng tăng cường tuần tra.
Hỗ trợ lấy mẫu xét nghiệm định kỳ bên trong khu vực phong tỏa.
Hàng ngày là kiểm soát tất cả các cái chốt, tất cả các người dân.
Là thông báo người dân là tuyệt đối không ra ngoài.
Và có những gì việc gì liên quan là đều đến báo cho cái nếu mà có sự cố gì.
Phải báo ngay cho cảnh sát khu vực và cái tổ covid cộng đồng.
Và chúng tôi cũng tăng cường là coi như đi đo cái thân nhiệt cho bà con.
Nếu mà có hiện tượng gì hoặc là phối hợp cùng với y tế.
Đưa những trường hợp mà có nguy cơ cao.
Ví dụ như F1 hoặc những trường hợp khác.
Chúng tôi cũng có phối hợp tổ chức cho người ta.
Còn tuyệt đối là chúng tôi là coi như là nội là bất xuất, ngoại bất nhập.
Đi khảo sát từng nhà từng hộ để lấy mẫu xét nghiệm.
Để không bỏ sót, sót lọt từng trường hợp nào.
Về mình không thể mà để một trường hợp nào đó bất kỳ mà người ta không xét nghiệm.
Mà đến khi mà có dấu hiệu mà bệnh hoặc là dương tính xảy ra.
Thì ảnh hưởng chung đến cả khu vực.
Quan điểm của ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố trước mắt.
Là chưa thực hiện di dân tại khu vực này.
Trong trường hợp dịch bệnh phức tạp.
Có thể chia nhỏ khu dân cư để áp dụng các biện pháp khoanh vùng, cách ly hiệu quả hơn.
Tuyệt đối phải thực hiện tốt phương châm mỗi nhà là một phòng cách ly.